Cũng như các nguồn tin có liên quan. Qua cái công tác khám nghiệm hiện trường cũng như qua.
Những cái điều tra ban đầu thì tổ công tác dưới sự chỉ đạo trực tiếp của các đồng chí trưởng phòng hình sự, đồng chí trưởng công an huyện, chúng tôi đã.
xác minh thông tin nhân thân và người quen của người bị hại

thông tin độc lập này đều phải ra xoát đặc biệt là trong số đối tượng là nam thanh niên
không quản ngày đêm các trình sát vẫn kiên trì thu thập những nguồn tin

Hiếp dâm nhưng không có dấu hiệu của cướp. Do tính chất đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp.

tuy nhiên kết quả chưa ràng

cho đến ngày thứ năm dạng đối tượng nghi vấn đã được hiện thành
Tin. Tuy nhiên kết quả chưa rõ ràng.
Do những mối quan hệ của nạn nhân khá phức tạp.
Hiện trường vắng vẻ, các dấu vết bị xáo trộn do mưa rông và nhiều đường mòn quanh khu vực xảy ra án mạng, dẫn đến việc giả soát hết sức khó khăn.

Sau 3 ngày rà soát thì chúng tôi thì xác định là đối tượng thì không thể là ở xa được.
Mà là ở ngay cái khu vực cái thôn Độc Lập này.
Sau khi đã thu thập và củng cố tài liệu chứng cứ.
Ban chuyên án quyết định vây bắt Kiều Phước Thọ.
Tin rằng không còn chứng cứ nào để lực lượng công an có thể buộc tội hắn.
Nên hắn có vẻ không đề phòng.
Tuy nhiên đây là đối tượng đặc biệt nguy hiểm nên tổ trinh sát cũng rất cẩn trọng.
Sự có mặt của người lạ dễ bị phát hiện nên tổ công tác nhờ một người thanh niên địa phương giúp đỡ.
Để đảm bảo quá trình vây bắt được thành công.
Tránh việc đối tượng có cơ hội trốn thoát.
Tổ công tác đã quyết định vây bắt hung thủ ngay tại nhà.
Vì thế các trinh sát đã nắm được đối tượng đang ở nhà một mình.
Tổ công tác quyết định di chuyển vào gần khu vực nhà đối tượng để tiếp cận cự ly gần hơn.
Trước sự bất ngờ của tổ trinh sát, đối tượng Thọ đã bị bắt.
Trước những chứng cứ xác thực.
hung thủ thỏ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trú tại thôn Độc Lập, Độc Bình, Yên Sơn, Tuyên Quang.
Đã phải khai nhận toàn bộ hành vi hết sức dã man mất tính người của mình.
Tại cuộc thực nghiệm điều tra.
Nhân dân vô cùng phẫn nộ với hành vi của bị can.
Người đến xem rất đông.
Khiến cơ quan điều tra hết sức vất vả.
Để ổn định trật tự.
Diễn biến vụ án diễn ra phức tạp.
Cho nên việc tiến hành thực nghiệm.
Cũng hết sức tỉ mỉ khoa học.
Và cẩn trọng trước sự chứng kiến.
Của cơ quan chức năng trong tỉnh. Ngày 25 tháng.

Trâu nhà ai phá nương keo nhà mình. Cho đến ngày 27 tháng 7 năm.
Thọ đội nón lá mà có mưa màu cỏ úa, đi đôi ủng màu xanh.
Cầm theo một con dao cõm chuôi dài lên thăm nương keo. Đến nương keo, Thọ thấy chị Ninh đang thả.
Tiếp đó hắn tháo sim điện thoại của nạn nhân và ném chiếc điện thoại về phía sông Lô.
Sau đó Thọ về nhà, vào bếp nấu đồ ăn rồi tháo sim điện thoại của mình ra để lắp sim của nạn nhân vào điện thoại mình.
Và nhắn tin nhằm đánh lạc hướng tìm kiếm của người nhà nạn nhân.
Nhắn tin xong, Thọ ném sim điện thoại vào bếp lửa.
Thọ đã thừa nhận hành vi phạm tội về sự dã man đối với người phụ nữ cùng xã.
Nguyên nhân phạm tội do nhận thức pháp luật còn hạn chế, tính ích kỷ, thiếu lòng vị tha.
Dẫn đến hành vi bộc phát hết sức dã man.
thọ đã thừa nhận hành vi phạm tội về sự giã man của đối tượng
Cho đến nay, Thọ đang trải qua những ngày cuối cùng để hoàn tất thủ tục thi hành án.
Thọ sẽ bị loại trừ ra khỏi với đời sống xã hội.
Đối mặt với mức án cao nhất của pháp luật Việt Nam.
Các cái vụ án nó cũng có những cái động cơ, mục đích.
Thế thì qua cái vụ án này thì chúng tôi thấy rằng là.
Nguyên nhân chính là cái vụ án giết người.
Nguyên nhân do từ nguyên nhân xã hội.
Nói đến cái tính chất của vụ án này là vụ giết người.
Và hiếp dâm, cướp tài sản.
Ở đây có mấy cái tính chất nó gắn với nhau.
Thế và chúng ta thấy rằng là.
Cái đối tượng thì lại còn quá trẻ.
Mà cái xuất điểm xuất phát thì nó cũng rất đơn giản.
Đó là nó từ cái việc con trâu vào đồi keo.
Thế từ cái việc là nạn nhân bẻ cái ngọn keo.
Phải không ạ?
Những cái đó lẽ ra bình thường là chưa thể xảy ra một cái vụ án.

Nhưng mà nó từ những cái ích kỷ, cái nhỏ nhen, cái nhận thức.
Nó rất kém.
Cái đạo đức xã hội đối với cái đối tượng này là quá xuống cấp.
Cho nên là nó chỉ về những cái nguyên nhân rất nhỏ.
Mà gây ra một cái vụ án mạng giết người.
Đây cũng là một cái bài học, một hồi chuông.
Cảnh tỉnh cho các cái thế.
Hệ thanh niên.
Và chúng ta phải có những cái nhãn quan.
Làm sao để cho.
Nâng cao cái tầm suy nghĩ, cái đạo đức.
Qua những hệ lụy của vụ án này.
Cũng là hồi chuông cảnh báo với thế hệ thanh thiếu niên hiện nay.
Là bài học của mỗi gia đình, nhà trường và xã hội.
Dù có nói lời gì đi nữa.
Thì hành vi mất tính người của đối tượng này.
Cũng không thể được pháp luật tha thứ.
nhưng dù có nói lời gì đi nữa
Mang.
Thì những lời cuối cùng của bị can.
Cũng phần nào nói lên sự thức tỉnh lương tri của hắn.
Tôi rất hối hận.
Và muốn gửi lời xin lỗi đến gia đình chị Ninh.
Và lời xin lỗi gia đình bố mẹ tôi.
Và các chị em và các cháu của tôi.
Với hành vi giết người hiếp dâm.
Bị cáo Thọ đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội.
Tuyên án tử hình.
vào ngày hai mươi năm tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Năm 2016.
Phiên tòa được xét xử tại tỉnh Tuyên Quang.
Trước sự chứng kiến của gia đình bị cáo.
Gia đình bị hại.
Và đông đảo quần chúng nhân dân.
Tại phiên tòa hội đồng xét xử.
Giữ nguyên bức án ở phiên sơ thẩm.
Là tử hình.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Vụ án đã kết thúc.
Là thành quả của sự cố gắng nỗ lực.
suốt một trăm hai mươi giờ phá án nghẹt thở

Của các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Tuyên Quang.
Và các đơn vị nghiệp vụ.
Thể hiện tinh thần mưu trí, cẩn trọng và sáng tạo.
Trong quá trình phá án.
Sự công bằng đã được trả lại cho người bị hại.
Nhưng hệ lụy của vụ việc.
Vẫn còn đó, gây nhức nhối.
Cho dư luận xã hội và bài toán.
Phòng ngừa đối với các cơ quan chức năng.
Qua chương trình.
Chúng tôi cũng muốn chuyển đến quý vị và các đồng chí.
Một bài học.
Về cách quan hệ ứng xử giữa con người với con người.
Cần giàu lòng vị tha.
Đừng đẩy những mâu thuẫn nhỏ.
Trở thành đỉnh điểm.
Để tránh những vụ việc hết sức thương tâm.
Như vụ án trên.
Xin cảm ơn quý vị và các đồng chí đã quan tâm theo dõi.
Quý vị có thể xem lại chương trình.
Trên địa chỉ www.intv.gov.vn.
Còn bây giờ.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.